Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt tạm giam Võ Cao Cường.
Chủ tịch UBND phường Tam Phước cùng ba cán bộ thuộc cấp do liên quan đến nhiều sai phạm về đất đai.
Vụ việc xảy ra tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai, chi nhánh thành phố Biên Hòa.
Ngoài Võ Cao Cường, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Đức, nguyên Phó Chủ tịch UBND phường Tam Phước và Nguyễn Anh Thương.
Cùng với Vũ Văn Huy, công chức địa chính phường này để điều tra về tội vi phạm quy định.
Về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Thực hiện lệnh khám xét nơi ở đối với bốn.